Thưa quý vị, trong sáng nay trên địa bàn xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một trận lũ quét bất ngờ, cuốn trôi toàn bộ cây trồng vật nuôi của hai hộ dân, rất may là không có thiệt hại về người.
Công an xã Hòa Ninh đã kịp thời di rời hai hộ 6 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn và các tình huống bất ngờ, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng, nhất là tại các địa bàn thường xuyên xảy ra ngập lụt, sạt lở, sẵn sàng phương án ứng phó, duy trì 100% quân số ứng trực bắt đầu từ ngày hôm nay để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Sinh sống ở khu dân cư Khe Cạn đã hơn 10 năm nay, mỗi mùa mưa lũ đến, anh Vũ lại tất bật chạy lụt.
Toàn bộ vật dụng trong nhà đều được kê dọn lên cao.
Dù có kinh nghiệm và chủ động hơn trong việc ứng phó, nhưng mỗi mùa lũ đi qua, những người dân sống ở nơi đây lại càng thêm chật vật.
Thấu hiểu và chia sẻ nỗi vất vả của người dân, từ đêm qua đến chiều nay, công an các phường cùng đoàn thể tại khu dân cư thường xuyên xảy ra tình trạng ngập lụt.
Như Thanh Khê Tây, Chính Gián, quận Thanh Khê, Hòa Khánh Nam, Hòa Minh, quận Liên Chiểu, tăng cường xuống địa bàn giúp đỡ người dân kê cao, dọn dẹp vật dụng sinh hoạt, rà soát các hộ cần di dời. Rồi cái vận động tổ, bà con tổ là kê cao đồ đạc rồi lên hết. Đó, sau đó là nhà nào mà nguy cơ mà cao á, mà không ở chịu được á, thì lên nhà người thân hoặc là đăng ký lên trường Lê Văn Tám. Bây giờ là bộ đội Phú Lộc á, biên phòng á, với lại phường là chuẩn bị hết rồi. Trừ tới chiều mà.
Có mưa lớn là di tản trước 6 giờ tối, cái túi là khó, vất vả, nước lên là khó di tản.
Tại các khu vực nguy cơ ở trên địa bàn ngập lụt ở trên địa bàn phường Thanh Khê Tây thì gần như là những cái đợt mưa lớn thì là sẽ dẫn đến ngập.
Từ đó thì công an phường đã luôn luôn chủ động, thứ nhất là đề ra các phương án để chúng ta tùy theo cái mực nước lên thì chúng ta kích hoạt theo các phương án 1 hoặc phương án 2.
Đối với phương án 1 thì sẽ như thế nào thì đã có cái lộ trình cụ thể.
Hiện toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng phương án để ứng phó với mưa lớn, tình huống nguy hiểm có thể xảy ra.
Căn cứ vào tình hình thực tế, công an các đơn vị địa phương sẽ vận dụng các phương án cấp độ ứng phó phù hợp.
Tất cả phương tiện trang thiết bị, quân số ứng trực đều được quán triệt tinh thần sẵn sàng để triển khai nhiệm vụ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát khu vực là lượng gần với nhân dân nên người ta nắm bắt được các cái hộ dân, các cái điều kiện thiết yếu.
Khi nước dâng lên, nhất là cái việc ở những cái khu vực trũng, có cái nhà cho thuê trọ cũng như cái hệ thống điện mà nó khó khăn.
Thì trong quá trình đó thì lực lượng cảnh sát vực là chủ động nắm trước.
Sau đó khi có tình huống xảy ra thì lực lượng công an quận sẽ phối hợp với lại anh em công an phường.
Và lực lượng dân quân, dân phố, dân phòng sẽ huy động và để ra điều tiết cho nó phù hợp với lại tình hình thời tiết.
Công an các phường đến thời điểm này cũng sẵn sàng phương án di dời, sơ tán nhân dân trong vùng ngập lụt.
Trên tinh thần chủ động ứng phó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị sẵn các địa điểm là trường học.
Nhà văn hóa làm nơi tránh trú cho người dân trong những ngày mưa lớn kéo dài.